hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nguy hiểm. Nhiều phát hiện mới đáng lo, virus ngày càng nguy hiểm với loài người.
Xin chào quý vị quay trở lại với bản tin được phát sóng trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cập nhật những thông tin về diễn biến dịch bệnh trong nước và quốc tế.
Mở đầu bản tin là những thông tin mới nhất về việc phòng chống dịch COVID-19.
Trong phiên họp thứ 10, Ủy ban Thường vụ Quốc hội vừa diễn ra.
Báo cáo tại phiên họp, Tổng thư ký Quốc hội Bùi Văn Cường cho biết.
Trên cơ sở ý kiến đề xuất của các cơ quan Quốc hội, Tổng thư ký Quốc hội.
Đã tổng hợp 5 chuyên đề để Ủy ban Thường vụ Quốc hội lựa chọn 4 chuyên đề.
Trình ra Quốc hội lựa chọn để giám sát trong năm 2023.
Trong đó chuyên đề thứ nhất là việc huy động quản lý và sử dụng các nguồn lực.
Phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19, việc thực hiện chính sách pháp luật.
Về y tế cơ sở, y tế dự phòng.
Việc lựa chọn các chuyên đề giám sát được thực hiện theo quy trình chặt chẽ.
Quy định tại quy chế hoạt động giám sát của Quốc hội và phù hợp với đa số đề xuất.
Của các cơ quan, các đoàn đại biểu Quốc hội.
Tuy nhiên, theo ông Cường, chuyên đề đề nghị bổ sung được cử tri và dư luận xã hội quan tâm.
Vì vậy, ông đề xuất đưa vào các phiên chất vấn, trả lời chất vấn.
Hoặc chương trình giám sát của Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội vào thời điểm thích hợp.
Phó Chủ tịch Quốc hội Trần Quang Phương cũng đề nghị Tổng thư ký Quốc hội.
Trên cơ sở thảo luận của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, tiếp tục phối hợp với cơ quan liên quan.
Chuẩn bị hoàn thiện các văn bản về tên chuyên đề, phạm vi giám sát của từng chuyên đề.
Đồng thời, chuẩn bị theo hai hướng, trình Quốc hội biểu quyết thông qua.
Gồm có thành lập đoàn giám sát cũng như chương trình kế hoạch và đề cương chi tiết giám sát.
Quốc hội chỉ quyết định thành lập đoàn giám sát, còn lại ủy quyền cho Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Xác định đề cương, kế hoạch chi tiết.
Cập nhật những thông tin liên quan đến tình hình tiêm chủng cho trẻ tại tp hcm.
Chiến dịch đợt 1 được triển khai từ ngày 16 đến 30 tháng 4.
Ước tính trên địa bàn thành phố hiện có 898.537 trẻ.
Trong độ tuổi cần tiêm trong đợt này.
Ngoài ra có hơn 2.000 trẻ hoãn tiêm do một vài nguyên nhân.
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm HCDC.
Theo kế hoạch, ngày 19 tháng 4, thành phố triển khai tiêm chủng.
Tại tất cả 22 quận, huyện, thành phố Thủ Đức với 145 điểm tiêm.
Dự kiến số trẻ đến tiêm là 40.134 trẻ.
Trước đó trong ngày 18 tháng 4, thành phố đã tổ chức tiêm cho 24.413 trẻ.
Tại 22 quận huyện thành phố Thủ Đức.
Trong ngày có 791 trẻ hoãn tiêm và 218 trẻ được chỉ định.
Chuyển đến tiêm tại bệnh viện để đảm bảo an toàn.
Công tác tổ chức tiêm chủng diễn ra trật tự, đảm bảo an toàn tiêm chủng.
Và an toàn phòng chống covid mười chín. Hiện chưa ghi nhận trường hợp.
Tai biến nặng sau tiêm.
Như vậy, tính đến hết ngày 18 tháng 4 năm 2022, thành phố đã tiêm được 35.331 trẻ.
Tổng số trẻ hoãn tiêm là 2.160 trẻ, có 246 trường hợp chuyển tiêm tại bệnh viện.
theo một giám đốc chủ
Trung tâm Y tế dự phòng quận, những trẻ hoãn tiêm là do khi khám sàng lọc trước tiêm.
Đã được phát hiện từng mắc COVID-19 chưa quá 3 tháng, trẻ bị sốt.
Chiến dịch tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ từ 5 đến dưới mười hai tuổi đợt một.
Được triển khai từ ngày 16 đến ngày 30 tháng 4.
Ước tính trên địa bàn thành phố hiện có 898.537 trẻ trong độ tuổi cần tiêm.
Trong đợt chiến dịch này.
Trước khi triển khai đợt tiêm vaccine này, Sở Y tế lưu ý các quận huyện.
Điều quan trọng nhất trong đợt tiêm này là phải đảm bảo.
An toàn trong tiêm chủng cho trẻ.
Theo HCDC, phụ huynh cần cho trẻ ăn no trước khi đi tiêm, mặc áo ngắn tay.
Sau khi tiêm, trẻ được theo dõi tại điểm tiêm 30 phút.
Phụ huynh cần tiếp tục theo dõi sức khỏe của trẻ trong 28 ngày.
Đặc biệt trong vòng 7 ngày đầu về các dấu hiệu.
Toàn trạng, tinh thần, ăn, ngủ, thở, phát ban, triệu chứng tại chỗ tiêm.
Vaccine COVID-19 đã cho thấy những hiệu quả không nhỏ.
Trong việc duy trì số ca mắc không triệu chứng và thể nhẹ ở mức cao.
Hy vọng với việc kế hoạch tiêm chủng cho trẻ đạt được mục tiêu đề ra.
Số F là trẻ em sẽ giảm và tình hình dịch bệnh sẽ ngày càng được kiểm soát.
Cùng với đó, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương vừa tiếp tục phân bổ 1.
Liều vaccine Moderna tính theo liều 0,25 ml do chính phủ Australia viện trợ.
Cho Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật các tỉnh, thành phố để tiêm cho trẻ.
Từ 5 đến dưới 12 tuổi, trong đó Hà Nội được phân bổ thêm 104.000 liều.
Hiện một số quận huyện tại Hà Nội đã tiêm xong cho học sinh lớp 6 và tiếp tục hạ độ tuổi tiêm cho học sinh lớp 5, lớp 4.
Cụ thể, trong đợt phân bổ vaccine này, thành phố Hồ Chí Minh được phân bổ số lượng vaccine nhiều nhất với 193.800 liều.
Tiếp đến là Hà Nội với 104.000 liều, các tỉnh thành khác như Thanh Hóa được phân bổ 51.000 liều.
Nghệ An 48.600 liều, Bình Dương 28.200 liều, Đồng Nai 44.400 liều, Bà Rịa Vũng Tàu 13.600 liều, Quảng Ninh 24.000 liều.
Trước đó, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cũng đã phân bổ 921.600 liều vaccine Moderna cho 63 tỉnh, thành phố.
Trong đó Hà Nội được phân bổ 72.700 liều.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương yêu cầu các đơn vị tiếp nhận và tổ chức tiêm ngay số vaccine phòng COVID-19 khi được phân bổ.
Như vậy, hiện Hà Nội đã được Bộ Y tế phân bổ cho 176.700 liều vaccine Moderna để tiêm cho nhóm trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Trong 3 ngày, từ ngày 16 đến ngày 18 tháng 4, Hà Nội đã tiêm được 25.058 mũi vaccine.
Phòng COVID-19 cho học sinh lớp 6 thuộc nhóm tuổi từ 5 đến dưới 12. Hiện chưa ghi nhận các phản ứng nặng sau tiêm.
Với số lượng liều vaccine bổ sung như hiện tại, Hà Nội đang từng bước thực hiện kế hoạch tiêm chủng đã đề ra.
Hậu Covid-19 vẫn tiếp tục ghi nhận những dấu hiệu mới đáng lưu ý.
Trong quá trình nhiễm bệnh, các F0 không chỉ bị virus tấn công vào phổi mà tim và các cơ quan khác cũng sẽ bị ảnh hưởng.
Thêm vào đó, những hiện tượng thông thường cũng cần được chú ý nếu diễn ra thường xuyên.
Ví dụ như chảy dãi khi ngủ có thể là dấu hiệu hậu COVID-19 nguy hiểm.
Sự nguy hiểm của virus SARS-CoV-2 là gây tổn thương dưới dạng gây viêm.
Chính hiện tượng viêm mạch máu do SARS-CoV-2 sẽ làm hư hại nội mạc mạch máu, lớp lót trong lòng mạch.
Đó là điểm xuất phát để kêu gọi hình thành con đường đông máu, tạo huyết khối, đặc biệt là sự hình thành vi huyết khối ở vi mạch phổi và vi mạch vành.
Điều đáng lo ngại là tình trạng viêm, tăng đông không kết thúc sau khi sạch virus.
Mà nó vẫn sẽ tiếp diễn, tiến triển vài tuần, vài tháng ở một số người và gây ra hội chứng tim mạch hậu COVID-19.
Do đó F đã khỏi bệnh cũng không được chủ quan cho dù mắc triệu chứng nhẹ.
Huyết khối mạch máu cũng là một trong những biến chứng hậu COVID-19 nguy hiểm nhất được ghi nhận.
Các mạch máu trong cơ thể giống như một mạng lưới giao thông trải dài theo mọi hướng, phân bổ ở mọi ngóc ngách của cơ thể.
Mạch máu là cơ quan vận chuyển chất dinh dưỡng và oxy quan trọng.
Một khi bị tổn thương sẽ gây ra.
Các bệnh tim mạch, thậm chí dẫn đến tổn thương mô não trong những trường hợp nặng.
Vì vậy bạn càng phải chú ý đến những thay đổi của cơ thể.
Một khi có vấn đề về huyết khối, cơ thể sẽ có những biểu hiện bất thường và nó sẽ phát ra những tín hiệu ngay cả khi chúng ta ngủ.
Bên cạnh việc tỉnh giấc giữa đêm, tê bì toàn thân, tay chân lạnh.
Thì một trong số những dấu hiệu cần được theo dõi là chảy nước dãi khi ngủ.
Nếu việc này chỉ thỉnh thoảng xảy ra thì không cần quá lo lắng.
Nhưng nếu hiện tượng này xảy ra thường xuyên thì cần nghĩ đến.
Liên quan đến bệnh lý.
Hầu hết bệnh nhân có huyết khối sẽ thường xuyên chảy dãi khi ngủ.
Thậm chí có những vấn đề khác như méo miệng sau khi thức dậy vào buổi sáng.
Những biểu hiện bất lợi này có thể liên quan đến tắc nghẽn mạch máu.
Đối với những người trung niên và cao tuổi thì chúng ta càng phải chú ý đến việc bảo vệ mạch máu.
Chỉ có như vậy mới có thể ngăn ngừa được bệnh huyết khối.
Ngoài ra, chúng ta nên chú ý hơn đến chế độ ăn uống và tập luyện.
Chỉ có thể như vậy thì chúng ta mới có thể tránh xa được các tác hại của bệnh tim mạch.
Nguồn gốc và cách thức lây lan cũng như sự xuất hiện của COVID-19 trong suốt thời gian qua.
Luôn là đề tài thu hút sự chú ý không chỉ của chuyên gia, các nhà nghiên cứu.
Mà còn là thắc mắc của phần đông người dân trên khắp thế giới.
Trong vòng 4 năm qua, SARS-CoV-2 đã phát triển nhiều đột biến, dẫn đến nhiều biến thể.
Nhưng vì sao điều này lại xảy ra?
Trong công bố vào tháng 2 năm 2021 trên tạp chí Science, các nhà khoa học đã làm sáng tỏ cách thức.
Vì sao virus đột biến dễ dàng như vậy?
Và tại sao những đột biến này thoát khỏi phản ứng miễn dịch của cơ thể.
Các nhà khoa học phát hiện ra rằng SARS-CoV-2 thường đột biến bằng cách xóa các phần nhỏ mã di truyền của nó.
Những vị trí xóa này thường xuất hiện ở những điểm tương tự trên bộ gen.
Cũng chính là những vị trí mà các kháng thể của con người sẽ liên kết và bất hoạt virus.
Vì thế, nhiều kháng thể không thể nhận ra virus mới xuất hiện.
Theo Live Science, gần đây các nhà khoa học đã phân tích hơn 35.000 mẫu nước.
Từ khắp nơi trên thế giới.
Tìm kiếm virus RNA hoặc virus sử dụng RNA làm vật liệu di truyền.
Và xác định được hơn 5.000 loài virus mới trong các đại dương trên thế giới.
Sự đa dạng của các loại virus mới phát hiện lớn.
Đến mức các nhà nghiên cứu đã đề xuất tăng gấp đôi số lượng nhóm phân loại cần thiết.
Để phân loại virus RNA.
Tất cả virus RNA đều chứa một gen cổ xưa.
Gọi là RdRp.
Có tuổi đời hàng tỷ năm.
những virus này đều có thể được phân tích hơn
Có thể biến đổi theo cách chúng ta rất khó ngờ.
Và không loại trừ khả năng tạo nên những đại dịch mới.
Trong một nghiên cứu được công bố vào tháng 2 năm 2021.
Trên tạp chí Cell.
Các nhà khoa học đã phân tích hơn 28.000 mẫu vi sinh vật trong ruột người.
Từ 28 quốc gia.
Và phát hiện hơn 70.000 loại virus chưa từng được biết đến trước đây ẩn trong đó.
Đáng chú ý, tất cả các virus mới được tìm kiếm đều là thực khuẩn hoặc virus lây nhiễm vi khuẩn.
May mắn thay.
Một người sẽ chỉ mang theo một phần nhỏ các loại virus mới được phát hiện.
Và phần lớn các loại virus này không có khả năng gây hại cho con người.
Trong nhiều năm.
Các nhà nghiên cứu đã tự hỏi.
Tại sao các loại virus giống nhau về mặt di truyền?
Lại có thể được tìm thấy.
Cách nhau rất xa trên trái đất.
Câu trả lời.
Là virus có thể di chuyển trong khí quyển.
Theo các dòng không khí.
Trong một bài báo được xuất bản vào tháng 1 năm 2000.
Trên tạp chí Sinh thái vi sinh vật đa ngành.
Các nhà nghiên cứu đã báo cáo rằng.
Virus có thể bám trên các hạt đất.
Và bay lên cao vào tầng đối lưu.
Và cuối cùng rơi xuống một địa điểm hoàn toàn mới trên trái đất.
Các nhà nghiên cứu cũng phát hiện ra rằng.
Khi virus đạt đến tầng đối lưu.
Ở độ cao khoảng 2.500 đến 3.000 mét.
Trên bề mặt trái đất.
Chúng có thể di chuyển xa hơn nhiều.
So với khi ở độ cao thấp hơn.
Do tác động của các dòng không khí.
Nên một mét vuông bề mặt nhất định của trái đất.
Có thể chứa hàng trăm triệu virus trong một ngày.
SARS-CoV-2 là mầm bệnh mới nhất.
Lây lan từ động vật sang người.
Nhưng hàng trăm nghìn loại virus khác.
Ẩn náu trong động vật.
Đều có thể gây ra mối đe dọa tương tự.
Do đó, thế giới cần có phương án dự phòng.
Chuẩn bị cho bất kỳ tình huống nào.
Có thể xảy ra kế tiếp đại dịch COVID-19.
Chuyển sang những tin tức đáng chú ý trên thế giới.
Mới đây, người đứng đầu cơ quan y tế Đài Loan cho biết.
Hòn đảo có thể ghi nhận một.
Ca nhiễm COVID-19 mỗi ngày.
Kể từ cuối tháng 4.
Đài Loan ghi nhận con số này.
Chỉ 3 ngày.
Sau khi phát biểu đó.
Hòn đảo giờ đây phải lựa chọn sống chung với COVID-19.
hoặc theo chính sách tương tự Zero Covid.
Hôm 18 tháng 4.
Đài Loan ghi nhận 1.390 ca nhiễm.
Số ca nhiễm trung bình trong 5 ngày qua.
Ở ngưỡng trên 1.100 ca.
Sự tăng mạnh số ca nhiễm.
Khiến 23 triệu người dân hòn đảo bị bất ngờ.
Trong các đợt dịch trước.
Tổng số ca tử vong vì covid mười chín.
của đài loan là tám trăm năm mươi bốn
Ông Chen Shih-chung.
Người đứng đầu cơ quan y tế Đài Loan.
Nói trong một cuộc họp báo.
Quy mô của đại dịch trên đảo hiện nay là rất lớn.
Ông cho biết thêm rằng.
Hòn đảo này, một thời điểm nào đó.
Có thể ghi nhận hàng chục nghìn.
Thậm chí cả hàng triệu ca nhiễm.
Ông Chen Shin-chung nói thêm.
Vấn đề không phải là số lượng ca nhiễm.
Mà là việc liệu chúng ta có thể.
Ngăn tác động lớn từ việc gia tăng.
Số ca nhiễm hay không.
Theo Bloomberg, một chiến lược kiểm soát.
Biên giới chặt chẽ, việc bắt buộc.
Đeo khẩu trang và truy vết lây nhiễm.
Giúp Đài Loan dập tắt nhiều đợt bùng phát trước đây.
Thúc đẩy xuất khẩu.
Tăng trưởng của các nhà máy chế tạo chất bán dẫn.
Và đẩy tỷ lệ thất nghiệp xuống mức thấp nhất.
Trong 21 năm.
Nhiều cư dân của đảo Đài Loan chấp nhận bong bóng.
An toàn này, nhưng các doanh nghiệp.
Muốn mở cửa biên giới trở lại.
Để thu hút đầu tư nước ngoài.
Khoảng 91% thành viên Phòng Thương mại Mỹ.
Tại Đài Loan cho biết, việc dần dần.
Mở cửa với nước ngoài và giảm các hạn chế.
Đi lại là rất quan trọng.
Winston Chiao, một nhà kinh tế.
Tại công ty đầu tư Tesshin Securities.
Nhận định mở cửa trở lại.
Là rất quan trọng nếu Đài Loan.
Muốn thu hút các nhà đầu tư nước ngoài.
Những người có thể đóng góp cho nền kinh tế.
Các hòn đảo nhiều hơn các du khách.
Để mở rộng hoặc bắt đầu đầu tư vào Đài Loan.
Đầu tiên họ cần tới được hòn đảo.
Đứng trước lựa chọn mở cửa hay không?
Giữa lúc ca mắc mới vẫn đang tăng mạnh.
Đây quả thực là một thách thức.
Không nhỏ đối với các lãnh đạo tại Đài Loan.
Có thể thấy, việc tuân thủ.
Các quy tắc chống dịch không chỉ được áp dụng.
Cho người dân mà các cấp lãnh đạo.
Cũng cần nghiêm túc thực hiện.
Sau khi bị cảnh sát phạt tiền.
Vì vi phạm quy định phòng chống dịch COVID-19.
Hồi tháng 6 năm 2021.
Thủ tướng Anh Boris Johnson.
Đã xin lỗi trước Hạ viện.
Và đối mặt với lời kêu gọi từ chức.
Của phe đối lập.
Ông Johnson nói.
Đó là lỗi của tôi và tôi xin lỗi về điều đó.
Theo hãng tin AFP.
Phát biểu trước Quốc hội lần đầu tiên.
Sau án phạt ngày 12 tháng 4.
Ông Johnson thừa nhận ông đã sai.
Nhưng nhắc lại rằng tại thời điểm đó.
Ông không biết việc tham dự.
Một buổi tiệc sinh nhật lúc cao điểm của đại dịch.
Là vi phạm quy định phòng dịch.
Nhà lãnh đạo Anh cũng thừa nhận rằng.
Công chúng có quyền trông đợi nhiều hơn.
Và thủ tướng của họ.
Tuy nhiên, ông Johnson khẳng định.
Ông sẽ không từ chức và tiếp tục công việc.
Bao gồm bảo vệ Ukraine trước chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga.
Ngoài ra, Thủ tướng Anh.
Vẫn có thể bị phạt thêm.
Liên quan đến những buổi tiệc khác nhau.
Được tổ chức tại phố Downing.
Bất chấp các lệnh phong tỏa nghiêm ngặt.
Của chính quyền, ông Johnson.
Trong hơn 2 năm qua.
Các nghị sĩ Anh sẽ tổ chức.
Một cuộc tranh luận đặc biệt vào ngày 21 tháng 4.
Để xem liệu ông Johnson.
Có lừa dối Hạ viện hay không.
Khi vào tháng 12 năm 2021.
Ông đã phủ nhận việc ông từng vi phạm.
Các quy định phòng dịch.
Việc lừa dối Quốc hội là vi phạm quy tắc ứng xử.
Của các bộ trưởng chính phủ.
Với kết quả là người vi phạm quy tắc nên từ chức.
Phe đối lập cũng kiên quyết yêu cầu.
Ông Johnson từ chức.
Tuy nhiên, khi được hỏi liệu ông có cố tình.
Lừa dối Quốc hội không?
Thủ tướng Johnson đã khẳng định là không.
Lãnh đạo Công đảng Anh.
Ông Johnson không tôn trọng những hy sinh của công chúng Anh.
Trong suốt thời gian phong tỏa.
Kêu gọi các nghị sĩ bảo thủ.
Loại nhà lãnh đạo của họ.
Ngày 12 tháng 4, cảnh sát London thông báo.
Đã gửi tổng cộng 50 giấy phạt.
Tới một số quan chức chính phủ Anh.
Vì vi phạm các quy định phòng dịch.
Trong đó có Thủ tướng Johnson.
Và phu nhân là bà Kelly Johnson.
Theo báo Guardian, cảnh sát đã xem xét.
mười hai vụ tập trung đồng người
Tại văn phòng Thủ tướng.
Nơi ở của ông trong thời gian.
Anh phong tỏa toàn quốc năm 2021.
Dự tiệc vào thời điểm.
Người dân bị cấm ra ngoài.
Không được tập trung đông người.
Hay gặp gỡ người thân.
Vụ việc của Thủ tướng Anh đã gây nên.
Làn sóng bức xúc lớn trong dư luận Anh.
và đang ảnh hưởng không nhỏ đến ông.
Trong việc giữ vững vị trí của mình.
Còn tại Canada, quyết định thu hẹp.
Quy mô thu thập và báo cáo.
Về dữ liệu COVID-19 của chính quyền.
Các tỉnh, vùng lãnh thổ Canada.
Đang khiến quốc gia Bắc Mỹ này.
đối mặt với một tình huống
Tình trạng mà các chuyên gia gọi là.
Làn sóng dịch bệnh nhiều bất ổn nhất.
Từ trước tới nay.
Hiện hầu hết các địa phương ở Canada.
Đã ngừng xét nghiệm COVID-19 trên diện rộng.
Nhiều nơi cũng đã giảm tần suất.
Báo cáo công khai từ hàng ngày.
Số hàng tuần.
Chính quyền một số tỉnh như.
Saskatchewan và Manitoba.
Cho rằng sự thay đổi này hiện có giá trị hơn.
Trong việc quan sát xu hướng.
Thay vì biến động hàng ngày.
Tuy nhiên, nhiều chuyên gia.
Bày tỏ lo ngại khi công tác dự báo.
Gặp nhiều khó khăn trong bối cảnh.
Các biện pháp y tế công cộng được dỡ bỏ.
và biến thể phụ BA.2 của Omicron.
đang làm bùng lên một đợt lây nhiễm mới.
Thuộc Đại học British Columbia.
Cho biết, không thể đưa ra.
Mô hình dự báo về số ca nhập viện sắp tới.
Do không biết có bao nhiêu người.
Bị nhiễm trong làn sóng Omicron đầu tiên.
Cũng như khả năng miễn dịch như thế nào.
Trong mùa đông vừa qua.
Biến thể Omicron đã khiến.
Số ca mắc COVID-19 ở Canada.
Tăng cao chưa từng có.
Và nhiều tỉnh ở nước này chỉ áp dụng.
Xét nghiệm PCR cho nhóm người có nguy cơ cao nhất.
Giám đốc khoa học của Ban tư vấn khoa học.
COVID-19 thuộc tỉnh Ontario.
Cho biết, giám sát nước thải.
Là một công cụ quan trọng giúp Ontario.
Tìm hiểu về làn sóng Omicron.
Phân tích nước thải từ các nhà máy.
Xử lý cho thấy trong làn sóng BA.
Hiện nay, Ontario có tới 100.000.
Đến 120.000 ca mắc.
Trên một ngày.
Thưa quý vị, nhiều quốc gia.
Vẫn đang phải tìm cách để đối phó.
Với đại dịch, tại Việt Nam.
Với những cảnh báo về sự nguy hiểm của virus.
Cùng với nguy cơ xuất hiện những đột biến.
Bất ngờ, chúng ta không nên chủ quan.
Và việc duy trì những biện pháp.
Phòng dịch phù hợp với bối cảnh.
Bình thường mới là rất quan trọng.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
Bản tin ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.